Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Hội Nhà báo Việt Nam nhân kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Hội Nhà báo Việt Nam hiện có trên 24.000 hội viên là các nhà báo đang công tác tại các cơ quan chỉ đạo.
Quản lý báo chí và các cơ quan báo chí của trung ương và địa phương.
Sinh hoạt tại 63 hội nhà báo các tỉnh thành phố, 19 liên tri hội và hơn 200 tri hội trực thuộc Trung ương hội.
Hoạt động hiệu quả theo luật báo chí và điều lệ hội đã được chính phủ phê duyệt.
Hoạt động của Hội Nhà báo ở 63 tỉnh thành phố đã có nhiều khởi sắc hơn các tổ chức hội ở các cơ quan báo chí trung ương.
Vì các địa phương có bộ máy lãnh đạo, các bộ chuyên trách được cấp kinh phí hoạt động từ ngân sách.
Còn ở trung ương thì lãnh đạo các cấp hội hoạt động hầu hết là kiêm nhiệm, phụ thuộc các mặt vào cơ quan chủ quản, cơ quan báo chí.
Trong thời gian qua, nhiều cán bộ chuyên trách tại các hội địa phương chưa thực sự an tâm công tác.
Vì việc một số địa phương đang triển khai xây dựng đề án sáp nhập Hội Nhà báo với Hội Văn học Nghệ thuật các tỉnh.
Một số tổ chức hội chưa chủ động sáng tạo trong tổ chức hoạt động nên chất lượng và hiệu quả chưa cao.
Ở một số cấp hội và cơ quan báo chí còn xảy ra hiện tượng vi phạm pháp luật và đạo đức nghề nghiệp.
Và đã bị kỷ luật, thu hồi thẻ nhà báo, thẻ hội viên và khai trừ khỏi Hội Nhà báo Việt Nam.
Hội nhà báo các địa phương thì đề nghị có một cái sự chỉ đạo thống nhất từ trên xuống dưới.
Bây giờ các địa phương là mạnh ai nấy làm, nơi nào cấp ủy và chính quyền quan tâm.
Thì là có kinh phí, có ô tô đi, có thậm chí có trụ sở và có nhiều người.
Nhưng mà có những địa phương thì thưa cả đồng chí là mỗi năm được cấp 100, 200 triệu tùy theo tình hình.
Thích thì cho, không có thì thôi.
Xong có vài ba anh kiêm nhiệm hoạt động vật vờ.
Trong lúc đó phải lẽ ra là phải thống nhất từ trên xuống dưới.
Căn cứ theo cái số lượng hội viên.
Thì sẽ được phân bổ bao nhiêu biên chế, bao nhiêu kinh phí cho cái hội ở địa phương ở đấy.
Chứ bây giờ là mạnh ai nấy làm.
Về kinh phí cho báo, ông Nguyễn Mạnh Hùng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông cho rằng.
Nếu vừa làm báo vừa lo bươn trải cuộc sống thì không thể phụng sự cho Tổ quốc được.
Bên cạnh đó, vấn đề mạng xã hội cũng cần kiểm soát.
Câu chuyện quản lý mạng xã hội thì đúng là bây giờ là nó có một cái câu chuyện rất lớn.
Tức là anh em mình 40.000 con.
Người lay lưng ra làng.
Thế nhưng mà 50% cái anh em mình làm thì chui vào hai ông mạng xã hội là Facebook và Google.
ông có làm tin không
Ông lại.
Thì tôi nghĩ rằng là bây giờ cái con số 50-50 là con số rất không ổn.
Vì sao không ổn?
Vì chúng ta bảo hộ doanh nghiệp nước ngoài.
Bất kỳ một ông nước ngoài nào xuyên biên giới vào đây, thuế không đóng, luật pháp không theo.
Thậm chí lại còn trả tiền cho những người nói xấu phá hoại chế độ.
Tức ông thu được 12.000 tỷ một năm.
Thì ông bỏ ra được quãng 600 tỷ là ông thuê.
Ông thuê những cái người để đến một cái đất nước, lấy tiền của đất nước đấy.
Xong lại mang tiền một phần nó để mà phá cái chế độ.
Thì tôi nghĩ cũng chưa có một cái mô hình kinh doanh nào như thế này cả.
Thì cái này thì chính phủ cũng rất mạnh mẽ, Bộ Thông tin Truyền thông cũng rất mạnh mẽ.
Và chúng tôi nghĩ rằng là cơ bản là 2019 là chúng ta có thể lập lại được cái trật tự.
Ông Hùng cho rằng báo chí hiện nay đang đi sau công nghệ.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ nhận để đưa công nghệ vào giúp cho báo chí.
Tại buổi gặp, Thủ tướng mong muốn lắng nghe.
Nhiều ý kiến của các lãnh đạo, các báo lớn để có nhiều quyết sách sát với thực tế.